Thưa quý vị, trong đêm nay, mưa vừa mưa to trên diện rộng vẫn duy trì ở hầu khắp miền Trung.
Trong đó vùng tâm mưa lớn trong đêm nay và ngày mai sẽ là các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Trị.
Với lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm.
Dự báo mưa lớn còn kéo dài liên tục từ nay đến hết ngày 21 tháng 10.
Nên nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Ngập lụt sâu, diện rộng tiếp tục diễn ra ở vùng trũng thấp.
Các khu đô thị tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam.
Từ tối đến đêm nay, mực nước trên sông Ngàn Sâu tại Hòa Duyệt lên mức 9 mét.
Ở mức báo động 2, trên sông Danh tại Mai Hóa lên mức 7 m, ở trên mức báo động 3 0,5 m.
Đến sáng mai, mực nước tại Mai Hóa lên mức 8,2 m, trên mức báo động 3 là 1,7 m.
Sông Kiến Giang tại Lệ Thủy lên mức 4,5 m, trên mức báo động 3 1,8 m.
Sông Hiếu tại Đông Hà xuống mức 4,3 m, trên mức báo động 3 0,3 m.
Sông Thạch Hãn tại Thạch Hãn xuống mức 6,9 m trên mức báo động 3 0,9 m.
Trên sông Bồ tại Phú Ốc xuống mức 3,3 m, trên mức báo động 2 0,3 m.
Trên sông Hương tại Kim Long xuống mức 2,1 m, trên mức báo động 2 0,1 m.
Trên sông Vu Gia tại Ái Nghĩa xuống mức 7,7 m, dưới mức báo động 2 0,3 m.
Trên sông Thu Bồn tại Câu Lâu xuống mức 2,5 m, dưới báo động 2 0,5 m.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai, nhiều nơi vẫn có mưa vừa, mưa to và rông.
Đáng ngại nhất là ở khu vực miền Tây Nam Bộ vừa có mưa lớn lại có chiều cường xuất hiện.
Nên có thể xảy ra tình trạng ngập úng trên diện rộng.
Ngược lên phía Bắc nằm sâu trong khối không khí lạnh, mức nhiệt đêm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc.
Nhiều nơi vẫn thấp dưới 20 độ, ở Sapa nhiệt độ dưới 10 độ.
Còn ở vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ từ 20 đến 22 độ.
Khoảng gần sáng mai, khu vực ven biển và vùng đồng bằng Bắc Bộ sẽ có mưa nhỏ.
Nền nhiệt trong ngày mai ở toàn miền Bắc thấp, chỉ từ 23 cho đến 26 độ, trời lạnh cả ngày.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai ở phía nam Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Nên có sóng cao khiến cho biển động mạnh.
Vùng biển phía Bắc của khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sóng cao khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.